Chúng tôi xin một lần nữa khẳng định là tất cả các cơ quan bảo vệ pháp luật hiện nay không làm việc qua điện thoại.
Những vấn đề có liên quan đến công tác điều tra đều được gửi giấy mời đến người dân theo đúng trình tự và quy định của pháp luật.
Ngoài ra thì cơ quan công an cũng khuyến cáo để người dân, đặc biệt là các phụ nữ lớn tuổi, người già, người hưu trí.
Có thể nhận diện được thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo trên mạng internet hay là qua điện thoại như là trong vụ việc vừa nêu trên.
Thì ngay trong chính mỗi gia đình, con cái cần phải thường xuyên trao đổi, hướng dẫn ông bà, bố mẹ, người thân.
Để ai cũng có thể chủ động phòng ngừa và ứng phó khi gặp tình huống tương tự.
Bốn đối tượng liên quan đến vụ bắt cóc đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc xảy ra vào ngày 5 tháng 12 năm 2020.
Tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị cảnh sát hình sự công an Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ tại tp hcm.
Sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Tháng 11 năm 2020.
Thông qua Trần Văn Tín, Trần Anh Tuấn đã thuê Lê Minh giúp sức bắt cóc một người đàn ông trú tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Với giá 100 triệu đồng.
Sau đó Minh rủ Trần Bá Vương, Trần Văn Sang, Lê Bảo Hoài Nam và một đối tượng hiện đang bỏ trốn tham gia gây án.
Minh được Tuấn cho ứng trước 20 triệu đồng.
Ngày 5 tháng 12 năm 2020, các đối tượng thực hiện bắt cóc nạn nhân và đưa con tin đến một dãy cà phê.
Ở huyện Bảo Lâm của tỉnh Lâm Đồng đòi tiền chuộc.
Sau 48 giờ nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Xuyên Mộc.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ Tuấn, Tín và các đối tượng có liên quan, giải cứu nạn nhân an toàn.
Đến ngày 13 tháng 10 năm 2021, Minh, Vương, Sang và Nam đã bị cảnh sát hình sự công an Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Được biết là cả bốn người này đều là những đối tượng hình sự cộng cán từng có tiền án về tội giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản.